Các ứng dụng hẹn hò ngày càng đóng vai trò là ông Tơ bà Nguyệt, kết nối những người trẻ tìm kiếm tình yêu.
Song không phải ai cũng có trải nghiệm vui vẻ khi quẹt trái quẹt phải.
Tìm được real love ở trên Tinder rất là khó ạ. Em nghe giang hồ đồn như thế ạ.
Nói chung là thấy bạn bè cũng dùng nhiều thì mình cũng có biết đến thôi, chứ thực ra bản thân mình cũng không dùng.
Qua cái kết bạn ứng dụng qua mạng thì em cảm thấy nó thứ nhất là tiện.
Cái thứ hai là mình có nhiều cơ hội để kết bạn và giao lưu với nhiều người hơn.
Em thấy những mối quan hệ đấy theo em nghĩ là cũng chỉ là chơi chơi cho vui thôi.
Linh Chi, cô bạn đã miệt mài quẹt Tinder suốt 2 năm.
Những chàng trai cô quen trên ứng dụng Tây ta đều có.
Nhưng họ chỉ có nhu cầu tìm một mối quan hệ không ràng buộc, không gắn với trách nhiệm.
Thậm chí cả những người đàn ông có gia đình tìm bạn ngoài luồng cũng sử dụng ứng dụng này.
Bởi vậy nên cô đã không còn sử dụng ứng dụng này thường xuyên như trước đây.
Sau một thời gian em sử dụng cái Tinder đấy thì.

Những cái người mà em đã có thể quen biết ở bên ngoài.
Nó sẽ có cái độ tin cậy nhiều hơn là qua cái mạng xã hội Tinder đấy.
Và cái việc quen qua Tinder thì liệu cái mối quan hệ đấy nó có lâu dài hay là có hạnh phúc không thì em cũng chưa chắc chắn.
Và sau đấy thì em cũng quyết định là xóa bỏ cái ứng dụng đấy đi, không dùng nữa.
Còn với Mai Hương, một ngày đẹp trời bạn bè bắt gặp hình ảnh cô khi lướt trên ứng dụng kết bạn.
Thì mới ngỡ ngàng.
Bởi một tài khoản giả mạo mình không rõ là ai.
Bạn bè em thì cũng có sử dụng cả các ứng dụng kết bạn, kiểu không chỉ mình Tinder mà còn rất là nhiều ứng dụng khác.
Tuy nhiên thì em cảm thấy là cuộc sống của em nó cũng khá là bận rộn rồi.
Nó cũng không có thời gian để kết bạn qua những cái ứng dụng đấy.
Thì bạn em thì nó có, hôm trước nó có lướt thì nó có thấy cái hình ảnh của em.

Em cũng không hiểu là người.
họ sử dụng hình ảnh của em họ sử dụng hình ảnh của em
Sử dụng với cái mục đích gì, cái hình ảnh của mình mà chưa được sự cho phép của mình ấy.
Người khác đem ra sử dụng thì em rất là lo lắng.
Thì họ sử dụng kiểu có thể là nếu như mục đích tốt thì nó cũng không có vấn đề gì lắm.
Nhưng mà với những cái mục đích xấu thì nó sẽ ảnh hưởng đến em. Tiện ích.
Khi hầu hết các ứng dụng giờ đây đều có chức năng định vị và khoanh vùng khoảng cách.
Để người dùng có thể dễ dàng tìm được những người bạn ở rất gần.
Đối với các cô gái, đó là nơi có thể chỉ cần một vài thao tác lướt trái lướt phải.
Là có thể có vô vàn.
Những sự lựa chọn kết bạn bốn phương.
Còn đối với các chàng trai cũng chẳng ngoại lệ trong câu chuyện không còn xa lạ.
Bởi làm quen với một cô gái nhưng chẳng may lại dính phải một booking bar.
Tức là những cô gái đang chạy doanh thu cho một quán bar lớn nhỏ hay một pub nào đó.
Mà cuộc hẹn đầu tiên họ sẽ đến quán này, nhất định phải là quán này vì cô ta chạy doanh số mà.
Điều cô gái cần lúc này chẳng phải muốn kết bạn hay ngại chuyện mới quen.
Mà chỉ cần một người bạn chịu chi.
Cho những khoản dịch vụ đắt đỏ. Các chàng trai dù muốn cáo lui cũng chẳng còn cơ hội.
Bởi rất có thể còn gặp đội bảo kê cho những khoản thanh toán này.

Và tin tưởng hơn ạ. Dạ, những người bạn mà em quen trên Tinder ấy thì đa số em cũng gặp ở bên ngoài, nếu mà thấy nói chuyện hợp với cả các thứ thì em sẽ đồng ý gặp mặt. Giờ là có nhiều bạn còn gặp gỡ hoặc là đi chơi cùng ấy thì mình không biết là mình bị lừa, ví dụ như đi chơi và bị bỏ thuốc độc và thì thuốc mê và thì mình không biết được ấy.
Hoặc là nếu mà có cái hậu quả gì thì mình không biết tìm họ ở đâu để mà đòi quyền lợi của mình.
Ngôn ngữ để họ có thể tìm thấy nhau hay còn gọi là match là khi bạn sở hữu những hình ảnh bắt mắt.
Nhiều khi lại là những dòng trạng thái bắt sóng vô cùng thẳng thắn.
Hoặc những chữ cái viết tắt khiến họ tìm thấy nhau dễ dàng hơn.
Như FWB, viết tắt của Friends with Benefits, là những người tìm đến nhau vào bất cứ khi nào cảm thấy cần.
Là những người nói không với danh từ tình yêu, cam kết và trách nhiệm.
Bên cạnh WWB còn có One Night Stand ONS, dễ nhận dạng hơn và mức độ thoải mái là tuyệt đối.
Chỉ đơn thuần là một đêm vui vẻ.
Đây sẽ là cách để các đối tượng này tìm đến sự thỏa mãn nhanh nhất và không cần phải đau đầu.
Go with the Flow, hữu xạ tự nhiên hương.
Đây là những đối tượng không khẳng định trước rằng mình muốn mối quan hệ như thế nào.
Họ sẵn sàng bỏ thời gian để tìm hiểu, hẹn hò, đầu tư cảm xúc và thời gian như một cặp đôi thật sự.
Nhưng không hẳn, cho đến khi họ thật sự muốn gắn bó nghiêm túc với đối tượng.
Và đối tượng được cộng đồng mạng xếp hạng diện hiếm, mức phủ sóng khó tìm lại chính là những người đi tìm tình yêu.

Ví dụ ngay cả tình một đêm hay là lừa đảo mình cũng phải biết những cái điều đó.
Một số những người bạn mà hợp lý với mình thì mình sẽ bắt đầu tìm hiểu.
Và mình phải có kỹ năng đặt ra những cái câu hỏi đối với họ này, kỹ năng sàng lọc thông tin này, kỹ năng giải quyết vấn đề này.
Thì từ những cái kỹ năng cơ bản như vậy thì mình sẽ tìm được những cái người bạn mà có thể rằng từ ban đầu là từ mạng.
Nhưng nó sẽ trở thành những người bạn thực tế của mình. Không thể phủ nhận các ứng dụng như Tinder đã giải phóng người trẻ khỏi.
Dưới bạn tình ngày càng xuất hiện nhiều. Mặt trái của những ứng dụng hẹn hò kết bạn qua mạng đó là rất nhiều trường hợp bị lạm dụng, lừa đảo tình tiền khi quen biết người lạ qua ứng dụng. Từng là con sông gắn liền với nhiều sự kiện lịch sử. Sông Cầu còn được biết đến với tên gọi là sông Như Nguyệt. Một vài năm nay đang ghi nhận tình trạng ô nhiễm trầm trọng. Đây là hình ảnh được người dân các xã Yên Trung và Dũng Liệt thuộc huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Ghi lại vào khoảng tháng 3 năm 2020 khi cá của các hộ nuôi chết hàng loạt.
Nguyên nhân được xác định là do nguồn nước lấy từ sông Cầu ô nhiễm.
Đây không phải là hiện tượng hiếm thấy.
Theo người dân, trung bình khoảng 2-3 tháng thường sau những trận mưa lớn.
Không chỉ có cá mà những loại động vật khác.
Sống nhờ nguồn nước sông Cầu đều chịu chung tình cảnh như vậy.
Điều tương tự gặp ở các hộ chăn nuôi nhà ông Vinh, tỉnh Bắc Giang.
Đàn vịt nhà ông vào những ngày cuối tháng 4 chết đến hơn 100 con.
Không có dấu hiệu bệnh tật. Qua một đêm đàn chết.
Ông Vinh nghiêng về phía khả năng do ô nhiễm nguồn nước.